Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự trong nước quan trọng.
Thưa quý vị, vào sáng nay, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ đã thăm làm việc tại tỉnh Hưng Yên.
Tham dự cùng đoàn công tác có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Hai đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, Thượng tướng Lương Tam Quang và Trung tướng Nguyễn Duy Ngọc.
Nhân kỷ niệm 77 năm Ngày Thể thao Việt Nam 27 tháng 3, đoàn công tác đã tới thăm Trung tâm Đào tạo bóng đá trẻ PVF.
Tại đây, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ cùng đoàn công tác đi tham quan cơ sở vật chất và nghe báo cáo về tình hình hoạt động của trung tâm.
Chủ tịch Quốc hội chúc mừng, ghi nhận những kết quả tích cực mà trung tâm PVF đã đạt được trong thời gian qua.
Đặc biệt đã phát triển được hệ thống đào tạo chuyên môn và vận hành trung tâm hoạt động chuyên nghiệp.
Đón tiếp nhiều đội bóng quốc tế.
Quốc gia đến tập huấn, tổ chức nhiều giải đấu trẻ và chuyên nghiệp, đóng góp cho sự phát triển bóng đá Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội đề nghị ban lãnh đạo, các chuyên gia, huấn luyện viên, cán bộ chuyên môn của trung tâm PVF luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm.
Tận tâm, tận lực, ứng dụng tiến bộ khoa học công nghệ vào công tác tuyển sinh, luyện tập và thi đấu để không ngừng phát triển.
Xứng tầm là một trong ba trung tâm bóng đá trẻ của châu Á được Liên đoàn bóng đá châu Á AFC xếp hạng cao nhất.
Nhân dịp này, Chủ tịch Quốc hội đã trao quà tặng động viên các cán bộ nhân viên, học viên, cầu thủ trẻ của trung tâm.
Câu lạc bộ bóng đá Công an Hà Nội và câu lạc bộ bóng đá PVF Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, cách đây 35 năm, vào ngày 14 tháng 3 năm 1988, 64 cán bộ chiến sĩ Hải quân Nhân dân Việt Nam đã anh dũng hy sinh khi thực hiện nhiệm vụ.
Tại vùng biển Cô Lin, Lendao, Gạc Ma thuộc quần đảo Trường Sa.
Vào tối ngày hôm qua, lễ tưởng niệm các anh hùng liệt sĩ hy sinh trên đảo Gạc Ma đã được tỉnh Khánh Hòa trang trọng tổ chức.
Tại tượng đài chiến sĩ Gạc Ma ở xã Cam Hải Đông, huyện Cam Lâm.
Dự lễ có nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị.
Nguyên Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình, lãnh đạo tỉnh Khánh Hòa, lãnh đạo Tổng Liên đoàn Lao động Việt Nam.
Thân nhân các liệt sĩ sinh sống trên địa bàn tỉnh Khánh Hòa.
Tại lễ tưởng niệm, các đại biểu đã dâng hương, dâng hoa, thắp nến tri ân, thả hoa đăng tưởng nhớ 64 anh hùng liệt sĩ.
Đã hy sinh anh dũng trong trận chiến đấu bảo vệ chủ quyền các cụm đảo Gạc Ma, Cô Lin, Len Đao thuộc huyện Trường Sa, tỉnh Khánh Hòa.
Cuộc chiến đấu bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc vào ngày 14 tháng 3 năm 1988 đã đi vào lịch sử dân tộc.
Là một dấu ấn không bao giờ phai trong tâm trí của mỗi người dân đất Việt.
Những người lính trẻ đầy nhiệt huyết, trách nhiệm đã mãi mãi nằm lại nơi biển sâu, nhưng ý chí quật cường của các anh.
Đã hóa thành tượng đài bất tử về chủ nghĩa anh hùng cách mạng, tiếp nối truyền thống đấu tranh dựng nước và giữ nước bất khuất của dân tộc.
Máu của các anh hòa vào biển mặn, nhắc nhở muôn đời sau nhớ về tinh thần quyết tử để bảo vệ chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Xuyên suốt buổi lễ là chương trình nghệ thuật gồm 3 phần: khúc tráng ca vĩnh cửu, chọn lời thề giữ biển, vòng tròn bất tử. Anh Suki Lạt Ma.
Dịp này, tỉnh Khánh Hòa, Liên đoàn Lao động tỉnh Khánh Hòa, báo Người Lao động, Quỹ Tấm lòng vàng báo Lao động đã trao tặng quà cho thân nhân các gia đình liệt sĩ.
Học sinh dân tộc thiểu số, con em công nhân lao động vượt khó học giỏi, ngư dân.
Quý vị, vào sáng nay tại Hà Nội, Bộ Công an đã tổ chức hội nghị công tác bảo hiểm xã hội Công an Nhân dân và quán triệt một số chủ trương quy định về công tác cán bộ.
Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã tới dự và chỉ đạo hội nghị.
Dự hội nghị còn có đồng chí Lê Hùng Sơn, Phó Tổng Giám đốc Bảo hiểm xã hội Việt Nam. Tham dự hội nghị có đại diện tất cả công an các đơn vị trực thuộc bộ và công an các địa phương trên cả nước.
Hội nghị công tác bảo hiểm xã hội trong Công an Nhân dân tổ chức nhằm đánh giá thực trạng về công tác này trong thời gian qua.
Làm rõ những ưu điểm tồn tại và nguyên nhân trong thực hiện, xác định phương hướng nhiệm vụ, giải pháp cụ thể trong thời gian tới, đồng thời giới thiệu và quán triệt một số điểm mới của những văn bản mới liên quan.
Phát biểu tại hội nghị, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ nhấn mạnh, bảo hiểm và chính sách bảo hiểm là một trong những chủ trương lớn của Đảng, Nhà nước, có ý nghĩa và vai trò đặc biệt quan trọng trong xã hội.
Ổn định xã hội, trong đó có an ninh trật tự.
Chính vì vậy, Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an luôn đặc biệt quan tâm coi trọng công tác này, xác định đây là điều kiện tiên quyết.
Đồng thời là động lực quan trọng để thúc đẩy, động viên, khích lệ cán bộ chiến sĩ yên tâm công tác, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ bảo đảm an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Hội nghị diễn ra trong 2 ngày, tập trung vào báo cáo và thảo luận về tình hình công tác bảo hiểm và công tác tổ chức cán bộ, phổ biến các chuyên đề gồm chính sách bảo hiểm.
Công tác tài chính bảo hiểm trong công an nhân dân, công tác chính sách tiền lương, chế độ phụ cấp, chính sách người có công, công tác cán bộ, tổ chức, biên chế, nhân sự và hồ sơ cán bộ.
Ngày hôm nay, đoàn khảo sát số 1 của Bộ Công an đã tiến hành khảo sát đánh giá kết quả thực hiện chỉ thị số 17 của.
Bộ trưởng Bộ Công an về tăng cường công tác quản lý giam giữ người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân trong tình hình mới tại một số cơ sở giam giữ thuộc Công an tỉnh Thái Nguyên.
Từ những khó khăn vướng mắc trong quá trình tổ chức thực hiện chỉ thị 17, đoàn khảo sát đã ghi nhận các đề xuất kiến nghị cụ thể liên quan tới việc sửa đổi bổ sung các quy định phù hợp với thực tiễn.
Đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ nâng cao chất lượng công tác quản lý, giam giữ người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân trong tình hình mới.
Trong thời gian hơn 9 năm thực hiện chỉ thị số 17, các cơ sở giam giữ thuộc Công an tỉnh Thái Nguyên luôn được bảo vệ tuyệt đối an toàn, không để xảy ra các tình huống đột xuất, bất ngờ, phức tạp về an ninh trật tự, bảo đảm tốt quyền và lợi ích hợp pháp của người bị tạm giữ, người bị tạm giam và phạm nhân.
Qua kiểm tra thực tế, đoàn khảo sát đề nghị các đơn vị tiếp tục quán triệt thực hiện tốt luật thi hành án hình sự năm 2019, luật đặc xá năm 2018, luật thi hành án tạm giữ, tạm giam năm 2015.
Các văn bản hướng dẫn thi hành của Chính phủ, Bộ Công an và các bộ ngành liên quan, bảo đảm quyền và nghĩa vụ của người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân, tổ chức quản lý giam giữ nghiêm ngặt, chặt chẽ các loại đối tượng theo đúng quy định của pháp luật, thường xuyên đổi mới, nâng cao chất lượng hiệu quả công tác giáo dục cải tạo, thực hiện tốt chế độ chính sách đối với người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân, phối hợp với các đơn vị chức năng đề xuất đầu tư cơ sở vật chất, xây dựng cải tạo các cơ sở giam giữ, tăng cường đầu tư trang thiết bị.
Kỹ thuật hiện đại, nâng cao công tác quản lý giam giữ người bị tạm giữ, tạm giam và phạm nhân, đáp ứng thực tiễn công tác đấu tranh phòng chống tội phạm của lực lượng công an nhân dân.
Cụm thi đua số 7 Bộ Công an gồm 6 đơn vị là Cục Tổ chức Cán bộ, Cục Đào tạo, Cục Công tác Đảng và Công tác Chính trị, Cục Truyền thông Công an Nhân dân, Thanh tra Bộ Công an và Cơ quan Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Chiều nay ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023, các đơn vị thống nhất nhiều nội dung quan trọng, trọng tâm là thực hiện nghiêm túc phương châm khẩu hiệu xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại theo tinh thần nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.

Hiện thắng lợi các mặt công tác, góp phần bảo vệ an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội và xây dựng lực lượng công an nhân dân trong sạch vững mạnh. Vào sáng nay tại Công an tỉnh Vĩnh Phúc, cụm thi đua số 4 của Bộ Công an gồm công an các tỉnh Vĩnh Phúc, Hưng Yên, Hà Nam, Bắc Ninh, Hải Dương, Nam Định, Ninh Bình và Thái Bình đã tổ chức hội nghị triển khai thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023. Năm 2023.
Hiện có hiệu quả phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2023, các đơn vị công an trong cụm thi đua số 4 Bộ Công an đã thống nhất ký giao ước thi đua với các nội dung, chỉ tiêu cụ thể với phương châm hành động xây dựng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại. Toàn cụm tổ chức thực hiện phấn đấu hoàn thành vượt mức các nhiệm vụ, chỉ.

Lý Việt Quang, Viện trưởng Viện Hồ Chí Minh và các lãnh tụ của Đảng, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã trực tiếp thông tin, truyền đạt chuyên đề Chủ tịch Hồ Chí Minh với tổ chức công đoàn, công nhân và người lao động.